Tiếp theo các hoạt động của năm ASEAN 2020 do Việt Nam làm chủ nhà.
Hội nghị của nhóm đặc trách cao cấp và hội nhập kinh tế ASEAN lần thứ 33.
Đã được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 2 năm 2020 tại Hà Nội.
Hội nghị đã thảo luận và đề xuất một số khuyến nghị quan trọng.
Mang ý nghĩa chiến lược về tầm nhìn và các hoạt động hợp tác.
Về hội nhập kinh tế nội và ngoại khối của ASEAN.
Tại hội nghị, các đóng góp của Việt Nam.
Đặc biệt liên quan đến các ưu tiên trong trụ cột kinh tế của ASEAN trong năm 2020.
Do Việt Nam đề xuất đã được các nước đánh giá cao.
Và coi đây là cơ sở để thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa các nước ASEAN trong lĩnh vực kinh tế.
Ngoài ra, các nước cũng xem xét đề xuất của Việt Nam.
Về cách tiếp cận mới mang tính hài hòa cho các cuộc đàm phán FTA của ASEAN.
Như việc đàm phán hiệp định RCEP trong bối cảnh thế giới đang có nhiều biến động phức tạp.
Và chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên.
Ở một số nơi. Hội nghị tái khẳng định cam kết của ASEAN.
Đối với việc duy trì các động lực cho việc tăng cường thương mại và đầu tư trong khu vực.
Thông qua thúc đẩy các cuộc đàm phán hiệp định thương mại tự do của ASEAN.
Trong đó ưu tiên cao nhất là thúc đẩy đàm phán hiệp định RCEP đạt kết quả thiết thực cho tất cả các nước tham gia.
Các khuyến nghị về chiến lược hợp tác sắp tới của ASEAN tại hội nghị này.
Sẽ được trình lên Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26 tháng 3 năm 2020.
Tại thành phố Đà Nẵng để xem xét thông qua.
Kết quả cuối cùng được báo cáo lên các nhà lãnh đạo ASEAN vào tháng 4 năm 2020.